Thưa quý vị, vào sáng nay, đoàn công tác của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Giang.
Tham gia đoàn công tác có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ.
Tiếp và làm việc với đoàn có đồng chí Dương Văn Thái, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Giang, các đồng chí trong Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang. Sau hơn
Hai năm triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 19 của Đảng bộ tỉnh và nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm của tỉnh Bắc Giang duy trì trong nhóm dẫn đầu cả nước.
Công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, bảo đảm an ninh trật tự được chú trọng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm chúc mừng và đánh giá cao những thành tích.
Kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bắc Giang đã đạt được trong thời gian qua.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Giang bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương Đảng.
Quốc hội, Chính phủ để phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ chỉ tiêu đã đề ra trong năm 2023. Cái thứ nhất thì là.
đại tướng tô lâm đề nghị ban thưởng vụ tỉnh ủy bắc giang bám sát sự lãnh đạo của trung ương đảng